Thưa quý vị, sáng nay kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Ngay sau phiên khai mạc, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái trình bày báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2022 và những tháng đầu năm 2023. Trong khi đó, những hạn chế bất cập nội tại của nền kinh tế kéo dài nhiều năm đã bộc lộ rõ hơn trong điều kiện khó khăn như các thị trường bất động sản, trái phiếu doanh nghiệp, các ngân hàng yếu kém, Về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, báo cáo nêu rõ trong bối cảnh rất khó khăn, điều hành kinh tế vẫn thực hiện được các mục tiêu ổn định vĩ mô, vân vân. 2.2 Công tác lãnh đạo chỉ đạo điều hành. kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm. Thực hiện nghị quyết

ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi ba đã khai mạc trọng thể tại nhà quốc hội thủ đô hà nội

Động nhất định. Giải pháp quan trọng nhất đối với người dân hay doanh nghiệp là phải có phương án sử dụng điện hợp lý, tiết kiệm.
Bên cạnh đó, cần xử lý nghiêm việc lợi dụng việc tăng giá điện để tạo hiệu ứng tăng giá các mặt hàng khác một cách thiếu kiểm soát, đặc biệt là các mặt hàng ở chợ dân sinh.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an huyện Kỳ Anh và lực lượng biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng thuốc nổ trái phép để đánh bắt cá trên biển. Vào lúc 4 giờ sáng ngày 22 tháng 5, tại khu vực bờ biển.
Xã Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thái Sơn quê ở xã Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh đang có hành vi vận chuyển, tàng trữ, sử dụng chất nổ trái phép.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ hai quả mìn tự gói, bốn thỏi thuốc nổ có trọng lượng 1,2 kg, bốn kíp và 6 đoạn dây cháy chậm.
xã kỳ xuân huyện kỳ anh tỉnh hà tĩnh lực lượng chức năng đã thu giữ hai quả mìn tự gói bốn thỏi thuốc nổ có trọng lượng một hai kg bốn kíp và sáu đoạn dây cháy chậm
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 34 mét dây chạy chậm. Qua lời khai, số thuốc nổ trên đối tượng sử dụng để đánh bắt cá.
Vào lúc h 45 phút ngày 22 tháng 5, tại khu vực Tam Giác thuộc ấp Vĩnh Chánh 2, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tổ công tác đã mật phục và phát hiện bắt quả tang ba đối tượng vận chuyển hàng lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ Phạm Tuấn Khang trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Hai đối tượng còn lại lợi dụng đêm tối bỏ chạy về phía Campuchia.
Bước đầu đối tượng Khang khai nhận vận chuyển một kiện hàng bên trong chứa 490 bao thuốc lá hiệu Nation từ Campuchia về Việt Nam cho một người Campuchia với tổng tiền công là 100.000 đồng.
Tiếp tục kiểm tra đã phát hiện gần đó lực lượng chức năng phát hiện thêm hai kiện hàng.
Bên trong có 980 bao thuốc lá hiệu Nation, tổng tăng vật thu giữ là 1.470 bao thuốc lá nhãn hiệu Nation, trị giá tăng vật là 15 triệu đồng.
Thưa quý vị, cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Chơn Thành, vành đai 3, vành đai 4 Thành phố Hồ Chí Minh là những dự án giao thông lớn hứa hẹn mang lại sinh khí đến cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Với những lợi ích to lớn mà các dự án này mang lại, thì việc khởi công xây dựng đang được chính quyền tỉnh Bình Dương đẩy nhanh tiến độ.
Theo kế hoạch.

với những lợi ích to lớn mà các dự án này mang lại thì việc khởi công xây dựng đang được chính quyền tính bình dương để nhanh tiến độ
Đồng thời tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo triển khai thực hiện đề án sau khi được các cấp có thẩm quyền thông qua và thực hiện các nhiệm vụ khác.
Theo đề án được nghiên cứu, cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ sẽ được xây dựng tại Cù Lao Phú Lợi, xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đơn vị tư vấn thiết kế, dự án có tổng chiều dài mặt sông khoảng 7,2 km, trong đó 6,8 km là bến tàu mẹ, bến chính và khoảng 1,9 km bến xà lan.
Cảng được thiết kế cho phép tiếp nhận tàu mẹ có kích thước lên đến 250.000 tấn, tương đương sức chở 24.000 TEU. Tổng diện tích bến cảng khoảng 571 hecta và diện tích mặt nước khoảng 477,63 hecta với công suất khoảng 16,9 triệu TEU.
Tổng mức đầu tư cho dự án khoảng 5 tỷ đô la Mỹ, tương đương 128.000 tỷ đồng và phân kỳ làm 7 giai đoạn. Trong đó giai đoạn 1 đưa vào khai thác năm 2027 và hoàn thành đầu tư vào năm 2030.
Trước đây, dự báo về tình hình xuất khẩu thì Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho rằng dù ít nhiều bị tác động đến nhu cầu tiêu thụ và thực phẩm, nhưng năm 2023, tiêu thụ cá tra vào các thị trường sẽ vẫn ổn định.
Tuy nhiên, trái với dự báo trên, xuất khẩu cá tra trong 4 tháng đầu năm 2023 chỉ đạt gần 600 triệu đô la Mỹ, giảm 46% so với cùng kỳ năm 2022.
Đáng chú ý, 3 trong 6 thị trường có kim ngạch xuất khẩu giảm mạnh là Mỹ giảm 64.
Brazil giảm 40% và Trung Quốc giảm 22%.
Kim ngạch xuất khẩu cá tra của cả nước giảm, khiến các vùng nuôi lớn như An Giang, Đồng Tháp gặp nhiều khó khăn.
Tại An Giang, ước kim ngạch xuất khẩu thủy sản, chủ yếu cá tra quý 1 năm 2023 đạt 31.760 tấn, tương đương 87 triệu đô la Mỹ, so với cùng kỳ tăng 2,58% về sản lượng và tăng 2,75% về kim ngạch.
Tuy nhiên, đây là sản lượng xuất khẩu.
Đã được các doanh nghiệp ký kết trước đó khá lâu với giá khá cao.
Còn hiện nay, giá cá giảm cứ nằm im ở mức 27.000 đồng một ký đã khiến doanh nghiệp gặp khó.
Thông thường, khi thị trường xuất khẩu gặp khó, các doanh nghiệp nhà phân phối sẽ quay về khai thác thị trường trong nước.
Đây được xem là một biện pháp khả thi.
Song trong khó khăn lần này, do sản lượng nuôi xuất khẩu khá lớn, đạt gần 1,5 triệu tấn, trong khi thị trường nội địa không kham nổi và dễ dẫn đến tình trạng khó tiêu thụ.
Từ đầu tháng 5 đến nay, các ngân hàng liên tục đua nhau giảm lãi suất.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều ngân hàng để lãi suất cao các kỳ hạn khác nhau nhằm thu hút khách hàng gửi tiền.
Trên thị trường hiện nay, mỗi ngân hàng sẽ niêm yết biểu lãi suất với các kỳ hạn và hình thức gửi khác nhau.
Cùng một kỳ hạn nhưng có ngân hàng niêm yết lãi suất cao gấp rưỡi đơn vị khác.
Hay trong chính một ngân hàng, mức lãi suất cho hình thức gửi tiền online sẽ cao hơn khá nhiều so với gửi tiết kiệm truyền thống.
Theo khảo sát, những ngân hàng có lãi suất cao nhất trên thị trường vẫn là các ngân hàng nhỏ như ABBank, Việt Á Bank, GP Bank, Bảo Việt Bank, Bắc Á Bank, NCB, SCB, Nam Á Bank với lãi suất niêm yết cao nhất từ 8,5% mỗi năm trở lên.
Cụ thể, AB Bank kỳ hạn gửi tiết kiệm 12 tháng, khách hàng gửi tại quầy là 8,1.
Thế nhưng đối với hình thức tiết kiệm online, lãi suất cao nhất của ngân hàng vẫn là 9,2% mỗi năm, áp dụng cho khoản tiền gửi từ 15 tháng trở lên.
Việt Á Bank kỳ hạn 12 tháng gửi tiết kiệm trực tuyến.
Ở mức 8,8% mỗi năm. Chênh lệch lãi suất giữa các ngân hàng nhỏ và ngân hàng lớn hiện nay khá đáng kể.
Điển hình như tại kỳ hạn 12 tháng, lãi suất của một số ngân hàng nhỏ là từ 8,5 đến 8,8% mỗi năm.
Trong khi đó những ngân hàng tư nhân lớn chỉ từ 8,5 đến 7,7% mỗi năm, thậm chí MB chỉ còn 7,3% mỗi năm.
Và nhóm Big Four như Vietcombank, Vietinbank, Agribank và BIDV chỉ còn 7,2% mỗi năm.
Thưa quý vị, các đơn vị nghiên cứu bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ ra một xu hướng dịch chuyển mạnh mẽ.
Trong phân khúc cho thuê văn phòng hạng A và hạng A+.
Trong nửa cuối năm 2023, cả nguồn cung và lực cầu của thị trường văn phòng thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ dịch chuyển ra khu vực ven trung tâm.
Trong đó đáng chú ý là các tòa nhà văn phòng hạng A vừa chào bán.
Sẽ tập trung vào yếu tố môi trường xanh và trách nhiệm cộng đồng để tạo lợi thế cạnh tranh.
Savills Việt Nam chỉ ra nguồn cung văn phòng hạng A chiếm 12% thị phần, là mức tăng 6% theo quý.
Cùng ở phân khúc này, đơn vị JLL Việt Nam cho thấy quý đầu năm 2000.
Diện tích văn phòng hạng A tại tp hcm hiện đạt trên 308.000 m hai.
Tăng thêm 16.200 m hai so với quý trước.
Dù có mức giá thuê giảm nhẹ 0,7% so với quý trước.
Thì phân khúc văn phòng hạng A tp hcm vẫn được đánh giá đang giữ đà phát triển ổn định.
Với tỷ lệ lấp đầy không thay đổi lớn khi so sánh năm quý liên tiếp.
Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng chưa nhận thấy bất kỳ một cái sự biến động quá lớn nào về mặt giá thuê.
Các nhà đầu tư, các nhà phát triển đã tập trung hơn rất là nhiều về việc nâng cấp cái sản phẩm của mình.
Và để làm sao cho cái sản phẩm của họ ngày càng bền vững, theo kịp với công nghệ hiện đại.
Đơn vị CBRE cho biết trong năm 2023 sẽ có thêm 6 tòa nhà văn phòng mới.
Với trên dưới 170.000 m hai sàn.
Trong đó hạng A chiếm tỷ lệ 80% sẽ được đưa ra thị trường.
Trong số các sàn văn phòng hạng A và A cộng đưa ra thị trường.
Các đơn vị nhận thấy xu hướng về địa lý sẽ dịch chuyển dần ra khỏi trung tâm quận 1, quận 3.
Tiến đến các khu vực ven trung tâm, còn gọi là các khu vực trung tâm mới như tại Thủ Thiêm hay quận 7.
Cái xu hướng là các công ty công nghệ hiện tại á.
Họ đã bắt đầu có những cái chuyển giao nhân viên của họ từ những văn phòng hạng A ở quận 1.
Sang những văn phòng ở các quận lân cận.
Lấy ví dụ như là thành phố Thủ Đức, quận 2 cũ hoặc là quận 7.
Thì đây là một trong những cái tác động mà mình thấy là từ kinh tế vĩ mô nó đang dần dần ảnh hưởng đến Việt Nam.
Bên cạnh thay đổi địa lý, cơn dịch chuyển xu hướng thuê văn phòng hạng A và A.
Tại khu vực ven trung tâm còn đến từ xu hướng tuân thủ các tiêu chuẩn về môi trường làm việc bền vững.
Thân thiện với môi trường.
Sự gia nhập thị trường của các văn phòng hạng A thế hệ mới giải quyết được các khó khăn cố hữu.
Của tòa nhà hàng A lâu năm trong trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Hai cái động lực khiến cho các khách thuê suy nghĩ đến việc chuyển đổi mặt bằng.
Thứ nhất đấy là cái động lực về việc thay đổi cái cách làm việc.
Một cái động lực thứ hai, cân bằng trong cuộc sống cũng như là công việc.
Nhấn mạnh hơn và đề cao cái sức khỏe tinh thần.
Hai cái yếu tố này thúc đẩy trong các công ty đa quốc gia cũng như các công ty Việt Nam.
Đánh giá chung, phân khúc văn phòng hạng A và A cộng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ không đối mặt với cạnh tranh về giá thuê trong thời gian ngắn hạn.
Những tiêu chí về phong cách làm việc linh hoạt hybrid, những tiêu chuẩn xanh như đã phân tích.
Và đặc biệt là truyền thông về tiện ích của những khu trung tâm mới.
Đang trở thành những yếu tố cạnh tranh quyết định tỷ lệ lấp đầy của các.
Thưa quý vị, việc phát tán tin nhắn rác thông qua trạm BTS giả.
Tiềm mẩn những hệ lụy khôn lường cho xã hội.
Việc theo dõi bắt quả tang các đối tượng cũng gặp không ít khó khăn.
Do đó cần có sự chung tay của cả hệ thống chính trị.
Người dân cũng cần nhận diện các hành vi thủ đoạn của các đối tượng sử dụng trạm BTS giả.
Cũng như nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Các đối tượng sử dụng thiết bị BTS giả nhỏ gọn, cơ động, dễ dàng mang theo.
Thường là chúng di chuyển trên các phương tiện ô tô.
Thay đổi liên tục nhiều địa điểm, vị trí trên nhiều tuyến phố, quận nội thành.
Nơi đông người và chỉ dừng di chuyển trong thời gian ngắn.
Để phát tán tin nhắn, nên việc xác định, phát hiện nguồn tín hiệu của BTS giả rất phức tạp.
Mất nhiều thời gian, nhân lực.
Khi thuê bao di động đến gần BTS giả, do chịu cường độ sóng giảm mạnh.
Thuê bao bị tạm chuyển sang trạm giả quản lý bằng cách hạ tín hiệu 4G xuống 2G.
Để gửi tin nhắn phục vụ mục đích của các đối tượng xấu.
Đây là lỗ hổng bảo mật của công nghệ di động GSM 2G.
Chỉ yêu cầu mạng xác thực người dùng chứ không yêu cầu người dùng xác thực lại mạng.
Vậy nên bị kẻ xấu lợi dụng để phát tán tin nhắn giả mạo.
Nhiều quốc gia đang dùng GSM 2G cũng gặp phải thách thức này.
Khi mà chúng ta kết nối với cái trạm BTS giả đấy, thường chúng ta sẽ mất liên lạc và voi, mất liên lạc.
Và cái tín hiệu mà 4G và 3G chúng ta sẽ không còn ở trên điện thoại của mình nữa.
Đó là những cái dấu hiệu mà chúng ta có thể nhận thấy rằng là có thể chúng ta đang kết nối với một trạm BTS giả.
Theo chuyên gia an ninh mạng, các đối tượng mua lậu linh kiện để lắp ráp trạm phát sóng BTS giả.
Trên các thương mại điện tử nước ngoài. Từ đầu năm đến nay, cơ quan.
các đối tượng mua lậu linh kiện để lắp ráp trạm phát sóng bts giả

Chúng ta có rất là nhiều các biện pháp kỹ thuật.
Chúng ta có thể là dò sóng và phát hiện ra những trạm BTS như vậy.
Nhưng vấn đề quan trọng nhất đó là vấn đề vẫn liên quan đến là cái sự cảnh báo của người dân.
Khi người dân nhận được những tin nhắn hoặc là những cái dấu hiệu như vậy.
Có thể báo cho các cơ quan quản lý nhà nước và dựa vào cái địa điểm, dựa vào cái nội dung đó.
Có thể là sẽ giúp ích rất là nhiều cho các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Có thể là dò và tìm.

để giải thích khoảng một điều hai trăm tám mươi chín của bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy về hành vi xâm phạm trái phép vào mạng máy tính
Mạng viễn thông hoặc là cái phương tiện điện tử của người khác.

Tiền từ 50 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng. Sự việc mà nghiêm trọng thì theo kinh nghiệm của tôi thì tất cả các cơ quan đều thông báo. Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông rà quét những thiết bị giả trạm BTS.
Đấu tranh, truy bắt các đối tượng sử dụng thiết bị này để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định là các đối tượng sử dụng cái thiết bị giả trạm BTS.
Đây là thiết bị giả trạm thu phát sóng di động để tán phát tin nhắn tới người dân.
Đây là thủ đoạn hết sức tinh vi vì tin nhắn là có dạng tương tự như tin nhắn của ngân hàng.
Do đó người dân rất khó phát hiện.
Hành vi của các đối tượng đã gây thiệt hại rất nghiêm trọng đến cho cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng.